Qua thực tế tại các phòng trà ca nhạc, quán karaoke cho thấy nhiều vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ như hệ thống điện câu móc tùy tiện, dây dẫn điện không lắp đặt âm tường, không bọc ống nhựa cách điện, lối thoát nạn không bảo đảm, bảo hiểm bắt buộc cháy nổ chưa được các chủ cơ sở quan tâm.
qua thực tế tại các phòng trà ca nhạc quán karaoke cho thấy nhiều vi phạm các quy định về phòng trái chữa cháy và cứu nạn cứu hộ như hệ thống điện câu móc tùy tiện dây dẫn điện không bảo đảm bảo hiểm bắt buộc trái nổ chưa được các chủ cơ sở quan tâm
Để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy, việc đẩy mạnh công tác phòng chống cháy nổ tại các nhà hàng, quán bar, karaoke là điều vô cùng cần thiết.
Các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí cần đầu tư hợp lý, đúng các quy định của nhà nước, chủ động phòng ngừa, hạn chế tối đa về nguy cơ cháy nổ, tuân theo khuyến cáo của ngành chức năng, bởi nguy cơ hỏa hoạn có thể xuất phát chỉ từ.
Đã diễn ra ở hầu khắp các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ.
Trong những ngày tới tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, trời rét, vùng núi cao rét đậm với nhiệt độ ngày đêm là 14 đến 25 độ.
Còn tại khu vực phía Đông Bắc Bộ, vào ngày mai không khí lạnh sẽ tiếp tục được bổ sung thêm nên toàn khu vực sẽ nằm trọn trong khối không khí lạnh khô.
Vì vậy, nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng sớm tiếp tục giảm mạnh, chỉ còn dao động ở mức là 13 đến 16 độ.
Riêng những nơi có địa hình núi cao, nhiệt độ có thể giảm xuống khoảng từ 5 cho đến 8 độ, trời rét buốt.
Vào ban ngày trời vẫn hửng nắng ấm nên nhiệt độ trưa chiều tăng nhanh lên ngưỡng là từ 20 đến 23 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, hoạt động của không khí lạnh cũng gây giảm nhiệt ở nơi đây.
Trong 3 ngày tới thì trời nhiều mây, có mưa rải rác.
Trong đó phần phía nam của khu vực có nơi sẽ có mưa vừa, mưa to và dông, còn phần phía bắc thì.
Trời rét, nhiệt độ ngày đêm là 17 đến 22 độ, còn phía Nam sẽ cao hơn khoảng từ 1 đến 2 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông.
Nên có mưa trên diện rộng.
Trong đó có những điểm xảy ra mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ ngày đêm là 22 ba mươi một độ, phía Bắc khu vực thấp hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết vào ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12 trời phổ biến không mưa, đêm và sáng.
Trời xe lạnh, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Về đêm đến sáng thì nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn ở mức là 19 đến 22 độ.
Thời tiết mát mẻ và dễ chịu.
Ở phía Nam, các tỉnh Nam Bộ có khả năng xuất hiện mưa rào và dông tại các tỉnh ven biển miền Tây của Nam Bộ.
Các nơi khác thì ngày có nắng, chiều tối mưa rông chỉ xảy ra cục bộ trong thời đoạn ngắn.
Với nhiệt độ ngày đêm là 24 đến 33 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là kết thúc.